Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai vừa phát hiện một đường dây mua bán ma túy liên tỉnh với số lượng lớn, bắt giữ 3 đối tượng gồm Hoàng Ngọc Hùng, ngụ thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Thành An, quê tỉnh Hà Tĩnh và Trần Ngọc Lẹ, quê tỉnh Hậu Giang để điều tra làm rõ hành vi vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ban chuyên án tiến hành bắt quả tang đối tượng Hoàng Ngọc Hùng đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 16 gói ma túy tổng hợp có trọng lượng 16 kg tại nút giao cao tốc Phan Thiết Dầu Giây với quốc lộ 56, địa bàn ấp Hàng Gòn, xã Hàng Gòn, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an đã tiến hành bắt Nguyễn Thành An và Trần Ngọc Lẹ. Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Chiều ngày 22 tháng 3, trong phần tranh luận tại phiên tòa xét xử vụ án Tân Hoàng Minh, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã đối đáp với các luận điểm, luận cứ bào chữa của các luật sư, các bị cáo.
Căn cứ vào diễn biến phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát đã quyết định điều chỉnh giảm nhẹ mức án đề nghị cho toàn bộ 15 bị cáo trong vụ án.
Cụ thể, đại diện Viện Kiểm sát đã điều chỉnh và đề nghị hội đồng xét xử.
Xem xét tuyên phạt 15 bị cáo về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản với các mức án gồm Đỗ Anh Dũng từ 8 đến 9 năm tù, Đỗ Hoàng Việt từ 4 đến 5 năm tù.
Ba bị cáo còn lại được đề nghị giảm so với mức đề nghị án trước đó từ 6 đến 12 tháng tù.
Viện Kiểm sát xác định đây là vụ án đầu tiên xử lý hành chính.
Hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua việc phát hành trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ có gian dối với giá trị phát hành đặc biệt lớn.
Động cơ mục đích phạm tội xuất phát từ nhu cầu huy động vốn để trả nợ đến hạn trong điều kiện doanh nghiệp gặp khó khăn về tài chính, có phần nguyên nhân từ COVID-19.
Hai bị cáo là Đỗ Anh Dũng và Đỗ Hoàng Việt đã tích cực nỗ lực phối hợp với cơ quan điều tra và gia đình khắc phục toàn bộ số tiền chiếm đoạt, đảm bảo hoàn trả cho các bị hại.
Nói lời sau cùng tại tòa, bị cáo Đỗ Anh Dũng gửi lời xin lỗi tới các nhà đầu tư, đồng thời xin nhận toàn bộ trách nhiệm và xin giảm án cho các cán bộ cấp dưới và đặc biệt là con trai bị cáo Đỗ Hoàng Việt.
Các bị cáo còn lại đều thừa nhận sai phạm và xin nhận giảm nhẹ mức án thấp nhất.
Chiều ngày 27 tháng 3, hội đồng xét xử sẽ tuyên án.
Qua gần 2 ngày xét xử và nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên phạt Nguyễn Hữu Thảo, cựu phó giám đốc Trung tâm mua sắm.
Nguyễn Kim Hậu Giang và cấp dưới là Hoàng Văn Hải cùng về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo nội dung cáo trạng, từ tháng 1 đến tháng 9 năm 2018, Nguyễn Hữu Thảo lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao đã chỉ đạo cho Hoàng Văn Hải.
Xuất số lượng lớn hàng hóa bán cho Đỗ Tuấn Phong, trưởng phòng kinh doanh trung tâm mua sắm Nguyễn Kim Kiên Giang.
Nhưng không xuất hóa đơn giá trị gia tăng, chứng tử, gây thất thoát cho công ty cổ phần Nguyễn Kim số tiền trên 2 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Hữu Thảo 10 năm tù giam và Hoàng Văn Hải 3 năm tù.
Nhưng cho hưởng án treo cùng về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Thưa quý vị, Điện Biên là tỉnh có nhiều di tích lịch sử gắn với chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Đây là địa chỉ đỏ thu hút du khách tìm về mỗi khi đặt chân đến mảnh đất lịch sử Điện Biên.
Những ngày này, bà Nguyễn Thị Lợi, một du khách ở thành phố Hà Nội và các người bạn của mình có dịp đến thăm mảnh đất Điện Biên Phủ lịch sử.
Qua tham quan các điểm di tích như đồi A1, nơi diễn ra trận đánh ác liệt của quân và dân.
Đã làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu, khiến bà không giấu nổi những xúc động.

Trên từng tấc đất này là máu, là xương.

Hiện vật gắn với chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đặc biệt là bức tranh panorama tái hiện toàn cảnh chiến dịch Điện Biên Phủ đã mô tả khắc họa rõ nét 56 ngày đêm khoét núi, ngủ hầm, mưa dầm, cơm vắt của quân và dân ta.
Để làm nên chiến thắng đi vào lịch sử dân tộc là địa chỉ không thể bỏ qua đối với mỗi du khách khi đến với Điện Biên.

Đến khi hoàn thành theo dự kiến vào ngày 30 tháng 6 năm nay.
trước khi liên hợp quốc chọn ngày quốc tế hạnh phúc tại việt nam khát vọng hạnh phúc đã được thể hiện ngay dưới quốc hiệu nước việt nam dân chủ cộng hòa

Trước khi Liên Hợp Quốc chọn Ngày Quốc tế Hạnh phúc tại Việt Nam, khát vọng hạnh phúc đã được thể hiện ngay dưới quốc hiệu nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nay là Cộng hòa xã hội.
Việt Nam, đó là độc lập, tự do, hạnh phúc. Dù chưa thể vươn lên top đầu, nhưng chỉ số tăng đều qua các năm cho thấy kết quả đạt được rất quan trọng của Đảng, Nhà nước ta về chăm lo đời sống vật chất tinh thần, đem lại hạnh phúc cho nhân dân.
Tuy nhiên, các thế lực thù địch phản động vẫn kiểu mũ ni che tai, phớt lờ không nghe, không thấy, tiếp tục bôi đen đời sống vật chất tinh thần của nhân dân.
Lấy cớ đả kích Đảng, nhà nước, kéo lùi lịch sử, làm nhân dân vất vả cơ hàn.
Trước tình hình đó, yêu cầu nhiệm vụ đặt ra hiện nay là cần nhận diện rõ và kiên quyết đấu tranh phản bác các luận điệu sai trái thù địch.
Nhằm góp phần tăng cường sự thống nhất trong Đảng, sự đồng thuận trong xã hội về con đường, mục tiêu, động lực phát triển đất nước.
Thành phố Hà Nội hiện là một trong những địa phương đang thiếu trường học công lập nghiêm trọng.
Điều đáng nói, dù đã được ưu tiên bố trí quỹ đất xây dựng, thế nhưng hàng loạt các dự án trường học, làng.
Nằm trên khu đất vàng của thủ đô, đến nay vẫn nằm yên bất động, phản ánh trên báo Lao động.
Dự án làng giáo dục quốc tế có diện tích khoảng 27,64 hectare thuộc địa phận các phường Tây Mỗ, Xuân Phương.
Quận Nam Từ Liêm và xã Vân Canh, huyện Hoài Đức, Hà Nội do Công ty Cổ phần Làng Giáo dục Quốc tế Thiên Hương.
Làm chủ đầu tư với số vốn khoảng 1.088 tỷ đồng, dự kiến đi vào hoạt động năm 2025.
Nhưng đến nay vẫn chỉ là bãi đất trống mọc đầy cỏ dại, xung quanh được quây tôn kín mít.
Trong khi báo cáo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng chỉ ra, thành phố còn thiếu 49 trường tại 8 quận gồm Ba Đình, Cầu Giấy.
Bắc Từ Liêm, Đống Đa, Hà Đông, Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai.
Kiến trúc sư Đào Ngọc Nghiêm, Phó Chủ tịch Hội Quy hoạch Phát triển Đô thị Việt Nam cho rằng.
Tình trạng hàng loạt các dự án đắp chiếu ì ạch triển khai trong những năm qua.
Đồng nghĩa với việc hiệu suất sử dụng đất bằng không, gây lãng phí nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến tiến trình phát triển kinh tế xã hội.
Chính quyền thành phố Hà Nội luôn chủ động trong việc lập chính sách phát triển công viên cây xanh.
Sân chơi nhằm tạo ra thành phố xanh lành mạnh cho người dân.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai thực hiện vẫn còn những bất cập, sự chồng chéo về hệ thống khung pháp lý.
Thiếu sự tham gia từ người dân nên công tác cải tạo, quản lý vẫn chưa đạt được kết quả như kỳ vọng.
Từ thực tế có thể khẳng định rằng công tác cải tạo, xây dựng và quản lý hệ thống vườn hoa, công viên cây xanh, sân chơi.
Cần có sự tham gia của tất cả các bên liên quan, từ cấp trung ương đến cơ sở.
Trong đó, cấp trung ương cần phải bảo đảm có đủ hạ tầng cơ sở xã hội thiết yếu cho các khu dân cư.
Luật quy hoạch đô thị, luật đất đai, luật nhà ở, luật thủ đô.
Cần đề cập thích đáng hơn về hạ tầng xã hội, trong đó bao gồm nội dung về vườn hoa, công viên cây xanh, sân chơi khu dân cư.
Bộ Xây dựng và Bộ Tài nguyên và Môi trường cần nghiên cứu để có bộ quy chuẩn vườn hoa, công viên cây xanh, sân chơi.
Trong khu dân cư, thống nhất áp dụng trong khu vực nội thành Hà Nội.
Thành phố Hà Nội cần quan tâm hơn nữa đến công tác quy hoạch cây xanh, thực hiện kiểm kê, đánh giá hiện trạng.
Và tình hình sử dụng các vườn hoa sân chơi hiện hữu trong khu dân cư, dẹp bỏ những lấn chiếm, sử dụng không gian sai mục đích.
Đặc biệt, cần đối thoại để hiểu hơn về nhu cầu của người dân.